Quý vị và các bạn đang theo dõi chuyên mục Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên INTV với sự đồng hành của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Thưa quý vị và các bạn, viêm gan virus B là mối đe dọa sức khỏe toàn cầu và là bệnh nhiễm trùng gan phổ biến nhất thế giới.
Nếu không sớm được điều trị kịp thời và đúng cách, viêm gan virus B có thể gây ra những tổn thương gan nghiêm trọng, kéo theo nhiều hệ lụy nguy hiểm.
Thậm chí đe dọa đến tính mạng người bệnh.
Làm thế nào để nhận biết triệu chứng, con đường lây nhiễm cũng như cách điều trị và phòng tránh căn bệnh nguy hiểm này?
Chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sẽ giải đáp cụ thể hơn trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Rất vui được gặp lại bác sĩ trong chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay ạ. Thưa bác sĩ có thể cho biết một cách cụ thể hơn ạ, viêm gan virus B nếu như mà chúng ta không điều trị kịp thời thì có thể gây ra những nguy hiểm như thế nào đối với sức khỏe của người bệnh ạ? Đây là một loại viêm gan mà nó lây theo đường máu hoặc qua đường.
Thí dụ như là chúng ta sử dụng những cái sản phẩm mà kim tiêm chung đặc biệt bây giờ thì cũng không ai dùng.
như chẳng hạn những người tiêm trích chẳng hạn người ta không có điều kiện người ta dùng chung thì nó có thể lây nhiễm
Rồi các cái những cái chế phẩm của máu mà ngày xưa thôi, chứ còn bây giờ thì nói chung là chúng ta an toàn.
Hoặc là tiếp xúc với những người mà có nguy cơ lây nhiễm.
Thí dụ như là chẳng hạn như một điều dưỡng mà mới đi thực tập mà lại chọc vào.
Vào kim vào tay khi mà lấy máu cho bệnh nhân có virus viêm gan thì nó có thể lây.
Rồi một đường nữa là lây truyền qua từ vợ sang chồng và ngược lại.
Nhưng mà cái quan trọng nhất là nó lây truyền từ mẹ sang con.
Bởi vì sao?
Khi mà viêm gan virus B mà lây từ mẹ sang con.
Thì nó lây chủ yếu trong quá trình mang thai, những tháng cuối và quá trình sinh con.
Thế thì có một đặc điểm là trên 90%, 95% những cái trẻ mà bị nhiễm cái virus viêm gan này nó trở thành mãn tính.
Và đấy mới là hậu quả mà đáng lo ngại.
Chứ còn đối với viêm gan virus B cấp tính thì không có đáng lo ngại.
Nếu một người lớn tuổi trưởng thành rồi mà không may bị nhiễm.
Thì 90% là sẽ tự khỏi.
Chỉ có một ít tỷ lệ là có suy gan hoặc là nguy hiểm đến tính mạng thôi.
Thế còn tự khỏi.
Nhưng mà nếu mà lây truyền từ mẹ sang con.
Thì phần lớn trong đó sẽ trở thành bệnh trở thành mãn tính.
Và mạn tính thì tất nhiên không phải ai bị viêm gan virus B mạn tính.
Thì cũng gây ra xơ gan, ung thư gan.
Nhưng làm cho cái tỷ lệ tăng lên rất nhiều.
Vậy bác sĩ có thể cho biết một cách cụ thể hơn.
Chúng ta có thể phòng bệnh.
Cũng như là có thể phát hiện sớm.
Viêm gan virus B bằng những cái phương pháp chẩn đoán như thế nào?
Viêm gan virus B phòng ngừa.
Hiện nay trong cái chương trình tiêm chủng mở rộng.
Các trẻ em chúng ta đã có rồi, là yên tâm.
Nhưng mà ta phải phòng là phòng cho những trường hợp.
Mà mẹ có virus viêm gan B.
Thế thì phòng bằng cách nào để nó đỡ mà lây truyền từ mẹ sang con?
Thì người ta thấy rằng là nếu những người mẹ mà 3 tháng cuối.
Thì người ta trước khi khoảng.
6 tháng người ta sẽ xét nghiệm virus cho mẹ.
Nếu mà cái tải lượng virus của người mẹ nó rất là cao.
Thì người ta sẽ cho sử dụng cái thuốc để dự phòng.
Thì sau đó thì nó sẽ làm giảm cái tỷ lệ lây truyền từ mẹ sang con.
Điều nữa là tất cả những người con sinh ra từ những người mẹ.
Mà có virus viêm gan B rồi.
Thì sau khi sinh ra thì phải tiêm hai loại.
Thứ nhất là loại vaccine.
Giống như các chương trình tiêm chủng cho các trẻ em.
Loại thứ hai nhưng mà ngay trong 24 giờ đầu.
Loại thứ hai là chúng ta phải tiêm cái globulin miễn dịch.
Tức là gì?
Chúng ta đưa một cái kháng thể.
Thụ động để vào để trung hòa đi cái kháng nguyên.
Tức là có cái virus viêm gan ở con.
Thì sẽ làm cho cái tỷ lệ nó lây nhiễm dưới 5%, rất là thấp.
Thì đấy là cái đấy là tốt nhất để phòng tránh hiện nay.
Còn đối với những người lớn thì cái khả năng mà lây nhiễm với nhau thì rất là khó.
Hoặc là chẳng hạn như ở khi lớn tuổi.
Khi kết hôn thì vợ hoặc chồng có thể lây cho nhau.
Thì nếu những người nào mà trước đây chưa được tiêm chủng.
Thì chúng ta xét nghiệm trước.
Nếu mà chúng ta chưa có cái kháng thể.
Kháng virus viêm gan B thì chúng ta tiêm phòng.
Thì nếu một không may.
Một trong hai người trong cặp vợ chồng mà có virus.
Thì cái khả năng lây sang người kia nó sẽ rất ít.
Một lần nữa xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình.
Và cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi ạ.
Viêm gan virus B là một căn bệnh cực kỳ nguy hiểm.
Và có khả năng lây nhiễm cao.
Người nghi ngờ mình tiếp xúc với virus này.
Cần đến ngay các cơ sở y tế uy tín.
Để được thăm khám, xét nghiệm và tư vấn cách điều trị.
Trung tâm nội soi.
Và phẫu thuật nội soi tiêu hóa.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Là đơn vị cung cấp các dịch vụ xét nghiệm.
Và điều trị cao cấp, hiệu quả cao.
Cho người bệnh viêm gan virus B.
Với đội ngũ bác sĩ, chuyên gia tận tâm.
Giàu kinh nghiệm cùng hệ thống phòng xét nghiệm hiện đại.
Phác đồ điều trị chuẩn mực.
Và cơ sở vật chất khang trang.
Người bệnh hoàn toàn có thể an tâm và hài lòng.
Khi lựa chọn khám và điều trị tại đây.
Đến đây thì thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi.
Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên INTV.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.
Vào khung giờ này ngày mai.